Tại tỉnh Thanh Hóa, tính đến sáng nay, các tàu thuyền đánh bắt cá trên biển của ngư dân trên địa bàn đã vào nơi tránh trú an toàn.
Tỉnh Thanh Hóa có hơn 7.230 tàu thuyền với hơn 26.370 lao động hành nghề đánh bắt trên biển.
Để chủ động ứng phó với thiên tai, tỉnh Thanh Hóa đã kiểm đếm và giữ liên lạc với các tàu thuyền đang hoạt động trong khu vực ảnh hưởng của bão.
Kể cả tàu vận tải và tàu du lịch, kiểm tra hướng dẫn việc neo đậu tàu thuyền tại các bến, di chuyển, gia cố, bảo đảm an toàn.
Giảm thiệt hại và không để người ở lại trên các phương tiện lồng bè, tròi canh.
Chiều tối ngày 1 tháng 8, tỉnh Thanh Hóa đã có công điện khẩn triển khai nhiều giải pháp phòng chống bão số 2.
Trong đó có quyết định cấm biển từ rạng sáng ngày hai tháng.